Công an huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Cạn vừa phát hiện một vụ phá rừng trái phép nghiêm trọng để lấy gỗ nghiến cổ thụ.
Hơn 40 cây gỗ nghiến, loại gỗ quý được xếp vào nhóm 2A đã bị chặt hạ trái phép.
Sự việc chỉ được lực lượng chức năng phát hiện khi các đối tượng đang vận chuyển gỗ tiêu thụ ra bên ngoài.
Hiện trường vụ phá rừng nghiến là khu vực giáp danh giữa hai xã Sĩ Bình và Vũ Muộn của huyện Bạch Thông.
Tổng khối lượng gỗ bị chặt hạ trái phép ước khoảng 100 mét khối, đều nằm trong rừng phòng hộ tự nhiên thuộc các xã vùng quốc phòng an ninh.
Trước đó, ngày 4 tháng 6, lực lượng điều tra công an huyện Bạch Thông đã mai phục bắt quả tang một xe ô tô tải chở nhiều gỗ nghiến dạng thanh.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận mua số gỗ nghiến này từ một số người dân thôn Đâng Bùn, xã Vũ Muộn.
Vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.